Mới đây tại Bảo tàng Phụ nữ Việt Nam đã diễn ra triển lãm mang tên Phía sau cánh cửa với mục đích gửi tới người xem những con số biết nói về thực trạng bạo lực gia đình tại Việt Nam hiện nay.
Triển lãm với những câu chuyện điển hình của một số nạn nhân phải rời bỏ tổ ấm của mình, mong tìm lại sự an toàn tại ngôi nhà bình yên của Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam.
Đem đến cho công chúng cái nhìn hiện thực hơn về thực trạng của bạo lực gia đình ở nước ta hiện nay, đồng thời mở ra cánh cửa làm thế nào để thay đổi thực trạng đáng buồn đó.
Triển lãm sử dụng phương pháp trưng bày sắp đặt, tạo ra 5 mô đun gợi mở về những không gian khác nhau trong mỗi gia đình với các chủ đề lời ru buồn, mặt nạ hạnh phúc, gánh nặng không cùng san sẻ, những trái tim lạc lối, bỏ thì thương, vương thì tội.
Từ đó kêu gọi các nạn nhân và cả cộng đồng hãy phá bỏ im lặng, chung tay đẩy lùi bạo lực.
Triển lãm mở cửa đến hết ngày 31 tháng 12 tại Bảo tàng Phụ nữ Việt Nam.
Chào mừng Ngày Di sản Văn hóa Việt Nam, vừa qua Ban Quản lý Phố cổ Hà Nội phối hợp cùng với các câu lạc bộ, các nhà nghiên cứu tổ chức một chuỗi hoạt động văn hóa mang tên Nét xưa.
Mở đầu là các hoạt động giao lưu văn hóa giữa hai miền Bắc Trung với chủ đề Hương sắc Cố đô diễn ra tại Trung tâm Giao lưu Văn hóa Phố cổ Hà Nội.
Hoạt động mở đầu là chương trình giới thiệu, trình diễn trang phục áo dài và giao lưu âm nhạc truyền thống nhằm giới thiệu tới khán giả thủ đô và du khách quốc tế giá trị văn hóa truyền thống Việt Nam.
Cùng với đó là các hoạt động trưng bày, giới thiệu bộ sưu tập đạo cụ nhạc khí cung đình Huế, chương trình giao lưu âm nhạc truyền thống hai miền Bắc Trung, biểu diễn nhã nhạc cung đình Huế, tọa đàm, triển lãm ảnh.
Các hoạt động của chương trình hướng tới mục đích bảo tồn các giá trị di sản, thúc đẩy phát triển du lịch, quảng bá hình ảnh khu phố cổ Hà Nội nói riêng và thủ đô Hà Nội nói chung.
Không chỉ vậy, việc phối hợp và giao lưu của các địa phương nhằm tăng cường sự hợp tác của các tổ chức, cá nhân trong việc trao đổi kinh nghiệm bảo tồn và phát huy các giá trị di sản văn hóa phi vật thể.
Các hoạt động thu hút rất đông người dân thủ đô và du khách thập phương tới tham gia.
Mới đây, tỉnh Cao Bằng đã long trọng tổ chức lễ đón nhận danh hiệu Công viên Địa chất Toàn cầu UNESCO Non nước Cao Bằng, công bố di tích lịch sử địa điểm chiến thắng biên giới 1950, huyện Thạch An là di tích quốc gia đặc biệt gắn với chương trình du lịch qua những miền di sản Việt Bắc.
Với các giá trị về cảnh quan, địa chất và văn hóa đa dạng, độc đáo, tại kỳ họp lần thứ 204 tại Paris, Pháp, ngày 12 tháng 4 năm 2018, Hội đồng chấp hành UNESCO đã chính thức công nhận công viên địa chất non nước Cao Bằng là công viên địa chất toàn cầu. Nỗ lực vươn lên, xây dựng quê Tay để cùng chúc mừng.
Cũng trong buổi lễ này, Đảng bộ và nhân dân các dân tộc tỉnh Cao Bằng cũng vinh dự đón nhận quyết định một di tích quốc gia đặc biệt, đó là khu di tích lịch sử địa điểm chiến thắng biên giới năm 1950 huyện Thạch An.
Phát huy lợi thế về địa hình, địa mạo, cảnh quan, giữ vững các danh hiệu để phát triển văn hóa du lịch thành ngành công nghiệp mũi nhọn, chiếm tỷ trọng cao trong cơ cấu kinh tế địa phương.
Thời gian tới, Đảng bộ và nhân dân tỉnh Cao Bằng sẽ phát huy hơn nữa tinh thần tự lực tự cường, xây dựng quê hương cách mạng ngày càng giàu đẹp, văn minh, đậm đà bản sắc dân tộc.
Đánh dấu chặng đường dài làm báo của mình, trong đó có thời gian làm báo xây dựng, nhà báo nghệ sĩ nhiếp ảnh Nguyễn Tất Lộc đã cho ra mắt cuốn sách ảnh.
Dấu ấn những công trình, ghi lại hàng chục ngàn những bức ảnh mang dấu ấn lịch sử của ngành xây dựng trên khắp cả nước.
Tác phẩm như một sự kết tinh những cảm xúc của người nghệ sĩ trong suốt sự nghiệp cầm máy.
Dấu ấn những công trình là tên gọi của cuốn sách.
Ảnh được tinh lọc từ hàng nghìn tác phẩm của cá nhân tác giả Nguyễn Tất Lộc.
Nhiều tấm ảnh đi kèm với những chú thích tỉ mỉ, công phu, vừa góp phần diễn tả sự thật, vừa làm cho bài viết sinh động, mang hơi thở và khí thế tại nơi diễn ra sự kiện và những công việc ở đó.
Sách ảnh này về nó có 3 phần.
Những cái phần tác giả muốn nhấn mạnh cái dấu ấn ấy, thì dấu ấn của những công trình, của những các cái giai đoạn xây dựng công trình cũng như giai đoạn chuyển mình của đất nước.
Còn một phần dấu ấn nữa tức là những các cái sự kiện của báo chí, cái sự kiện của chính đời của tác giả trong quá trình làm báo ấy, đấy, và làm báo và đi tác nghiệp ấy, thì cũng được tác giả đưa vào một phần đấy.
Thông qua những bức hình này, nhà báo, nghệ sĩ nhiếp ảnh 80 tuổi Nguyễn Tất Lộc đã hồi tưởng lại những cuộc hành trình mà bước chân ông đã từng đi đến các công trình xây dựng trên toàn đất nước.
Ông cũng muốn gửi đến những người thợ lao động trên 99 công trình thuộc 52 tỉnh thành từ Nam ra Bắc.
Từ Tây Nguyên cho tới núi rừng Tây Bắc đã lọt vào khuôn hình của mình với lòng biết ơn, sự ngưỡng mộ và sự trân trọng nhất. Tức là bác Tất Lộc ấy là một người là chụp khá chuyên về đề tài công nghiệp, đặc biệt là những cái công trình lớn của đất nước, những công trình ngày xưa gọi là những công trình của chủ nghĩa xã hội đấy. Nên tôi cho là nếu như cần tìm một cái người nhiếp ảnh mà có một cái bộ sưu tập về.
Trong cả một đời thì cái bộ sưu tập đó thì phải nói rằng là chính là Bác Tất Lập. Trải qua hơn 50 năm cầm máy, rất nhiều hình ảnh do ông chụp đã được lưu giữ và trưng bày tại các nhà lưu niệm, nhà truyền thống của một số bộ ngành trung ương.
Bởi tính lịch sử mang giá trị tư liệu tiêu biểu mà không phải nhà nhiếp ảnh nào cũng có thể làm được.
Buổi ra mắt sách đã thu hút đông đảo bạn bè trong giới ảnh báo chí, nhiều lớp lãnh đạo, cán bộ nhân viên ngành xây dựng công nghiệp và những độc giả đã mến mộ cái tâm, sự nhiệt huyết và cái tình của Nguyễn Tất Lộc đối với nghề.
Công việc của anh ấy thì phải đòi hỏi phải như thế.
Anh ấy phải đi khắp cả nước rồi nước ngoài nữa.
Công việc những có khi là phải vào biệt phái trong Sài Gòn là 8 năm liền. Thì tôi.
Ở nhà là mẹ con vui vẻ và coi như là cũng động viên, thì hậu phương thì cũng là động viên cho cái công việc của anh ấy đi.
Công việc thế thì tôi cũng cảm thấy rất là tự hào về công việc của anh.
Sau 5 ngày diễn ra với nhiều hoạt động sôi nổi và hấp dẫn, Festival Quốc tế âm nhạc mới Á Âu 2000.
Đã thành công tốt đẹp, mang lại nhiều dư âm khó quên trong lòng bạn bè quốc tế và giới nghệ sĩ, nhạc sĩ Việt Nam.
Với sự chuẩn bị công phu và kỹ lưỡng, ngay từ những ngày đầu tháng 11, Hội Nhạc sĩ Việt Nam đã chủ trì họp báo.
Giới thiệu các chương trình diễn ra trong khuôn khổ festival năm nay.
Với chủ đề Nhịp cầu âm thanh Á Âu, Festival đã được diễn ra tại nhiều địa điểm tại Hà Nội như Nhà hát lớn.
Trung tâm Văn hóa Pháp, Phòng Hòa nhạc Học viện Âm nhạc Quốc gia Việt Nam và chương trình giao lưu tại tỉnh Ninh Bình.
Trong các loại hình âm nhạc thì loại hình âm nhạc kinh điển bác học mà thì ít có một cái cơ hội hoặc là ít có một cái thời gian để tập hợp và có thể là biểu diễn và giới thiệu các tác phẩm trong cái lĩnh vực âm nhạc.
Thí dụ như là giao hưởng, như là hợp xướng hay là như là các tác phẩm thính phòng.
Thì đây là một cái dịp để rất là tốt cho các nhạc sĩ của các nước Á Âu cùng nhau giới thiệu những tác phẩm mới và đặc biệt nữa là được trình diễn bằng các nghệ sĩ biểu diễn tài năng và các cái đơn vị nghệ thuật của Việt Nam và các bạn nước ngoài.
Festival bao gồm 5 chương trình hòa nhạc chính ở các thể loại giao hưởng, thính phòng, hợp xướng, hòa tấu nhạc cụ dân tộc với nhạc cụ phương Tây.
Các tác phẩm được lựa chọn trình diễn đều dựa trên các tiêu chí.
Tính độc đáo, mới lạ, tính dân tộc.
Ngoài các tác phẩm nước ngoài gửi đến tham dự festival, những tác phẩm của Việt Nam tham dự đều đã nhận được sự yêu thích từ khán giả, đồng thời khẳng định được bản sắc dân tộc cũng như kỹ thuật âm nhạc.
Liên hoan năm nay tập trung được đông hơn, số lượng người đông hơn.
Tất cả nếu tính ra là khoảng trên 300 các nhạc sĩ và các tác giả.
Sau đó cũng có cả những đoàn nghệ sĩ nước ngoài đến.
Trước đây là phần lớn là các nhà nghệ sĩ Việt Nam.
Nhưng lần này thì đã có nghệ sĩ cả một đoàn, một cái dàn nhạc rất là nổi tiếng của Tatarstan ở thành phố Kazan ở sang đây.
Thì như thế có nghĩa là mình đã thu hút được rất là đông.
Điểm nổi tiếng thứ hai là các tác phẩm đều có chất lượng rất là tốt.
Và các tác phẩm đều hướng tới quảng đại quần chúng, tức là công chúng là chính.
Chứ không phải là họ chỉ là viết như một cái tác phẩm thể nghiệm.
Thì cái điều đó là thấy cái tính nhân văn, cái tính thực tiễn, đồng thời là mang màu sắc của mỗi một dân tộc rất là rõ nét.
Có những tác phẩm là còn rất là hiện đại.
Mặc dù là dàn nhạc giao hưởng nhưng mà ngôn ngữ của giao hưởng, nhưng mà là cái phong cách viết là hoàn toàn là mới.
Nhiều các nhạc sĩ là như ở từ những đêm diễn trước là có nhạc sĩ người Đức hoặc Nhật, kể cả Trung Quốc viết là rất là hiện đại.
Cho nên đấy là cũng là giúp cho giới âm nhạc nói chung là trong giới âm nhạc của Việt Nam và đặc biệt là Hà Nội.
Đã có được cái nhìn đa dạng hơn.
Và đặc biệt là tiếp cận được với công chúng thủ đô.
Mặc dù không phải là nhiều nhưng mà rất nhiều người cũng đã đến xem và rất thích thú.
Ngay sau lễ khai mạc tại Nhà hát lớn Hà Nội, khán giả yêu nhạc đã được thưởng thức trọn vẹn phần biểu diễn giao hưởng của Dàn nhạc Giao hưởng Việt Nam.
Dưới sự chỉ huy của nhạc trưởng Honda Tetsuji từ Nhật Bản và 11 tác phẩm giao hưởng mới của các nghệ sĩ Việt Nam và quốc tế.
Do nhạc trưởng Joe Geniodi từ Hy Lạp chỉ huy.
Tôi rất vinh dự khi được biểu diễn chương trình lần này.
Bởi chương trình lần này có sự tham gia của nhiều nhạc sĩ với nhiều tác phẩm hay từ nhiều quốc gia.
Mỗi tác phẩm đều mang những nét đặc sắc riêng của từng nước.
Tác phẩm lần này tôi biểu diễn là một tác phẩm hiện đại mang tên Bụi.
Nó thể hiện một kiếp người trong cả cuộc đời nhỏ bé như những hạt bụi.
Thông qua tác phẩm, hy vọng các bạn sẽ hiểu thêm về âm nhạc của quê hương tôi.
Một trong những tác phẩm ấn tượng trong chương trình hòa nhạc Festival âm nhạc mới Á Âu năm nay.
Được biểu diễn tại Trung tâm Văn hóa.
Pháp phải kể đến các tác phẩm như Dòng sông kỷ niệm của nghệ sĩ đàn bầu Hoàng Bích đến từ Canada.
Bên cạnh đó là phần biểu diễn hợp xướng của các nghệ sĩ của Nhà hát Nhạc Vũ kịch Việt Nam.
Dưới sự chỉ huy của Phó Giáo sư Tiến sĩ, Nghệ sĩ Nhân dân Nguyễn Thiếu Hoa.
Phần thúc đẩy mối quan hệ hữu nghị, hợp tác, phát triển văn hóa giữa Việt Nam và các nước Á Âu.
Những hình ảnh vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Đời sống văn nghệ tuần này của chúng tôi.
Mọi ý kiến đóng góp xây dựng chương trình, quý vị và các bạn có thể gửi về hòm thư.
phongvanhoa@nhandan.org.vn hoặc có số điện thoại 024 32 66.
Còn bây giờ, xin kính chào.
Và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình lần sau.